Thưa quý vị, thưa các bạn, đối với đồng bào các dân tộc miền núi ở các xã đặc biệt khó khăn, vùng sâu, vùng xa của tỉnh Thanh.
Chương trình 135 của Chính phủ được coi như chương trình khai sáng và nâng cao đời sống cho đồng bào miền núi Thanh Hóa.
Trong gần 20 năm thực hiện, chương trình 135 đã góp phần quan trọng làm thay đổi diện mạo nông thôn miền núi.
Giảm tỷ lệ hộ nghèo, cải thiện rõ rệt đời sống của đồng bào các dân tộc vùng đặc biệt khó khăn.
Trong trang địa phương được phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân kỳ này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự Những đổi thay ở miền núi vùng cao nhờ chương trình 135 do Đài Phát thanh và Truyền hình Thanh Hóa thực hiện.

Nhưng đây cũng là khu vực có tỷ lệ hộ nghèo, cận nghèo cao nhất tỉnh, trong đó nhiều xã thôn bản thuộc diện đặc biệt khó khăn. Từ năm 1999, chương trình 135 được chính phủ xác.
Bản Suối Tôn, xã Phú Sơn, huyện Quan Hóa có 72 hộ đồng bào dân tộc Mông với 405 nhân khẩu. Từ năm 1998, đồng bào Mông di cư từ các tỉnh phía Bắc về đây và được tỉnh Thanh Hóa hỗ.